Với mục tiêu rút kinh nghiệm trong công tác giảm thiểu tổn thất điện năng trên hệ thống điện.
Ngày hôm qua 7 tháng 9, Tập đoàn Điện lực Việt Nam phối hợp với Hiệp hội Đồng Quốc tế khu vực Đông Nam Á.
Đã tổ chức hội nghị về giảm tổn thất điện năng trong hệ thống điện.
Tỷ lệ tổn thất điện năng là một trong những chỉ tiêu quan trọng.
Ảnh hưởng lớn đến khả năng cung ứng điện cho khách hàng và hiệu quả kinh doanh của ngành điện.
Trong nhiều năm qua, Chính phủ rất quan tâm và thường xuyên chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Thực hiện các giải pháp giảm tổn thất điện năng trong khâu truyền tải và phân phối điện.
Trong vòng 5 năm qua, tổn thất điện năng đã giảm được từ 10,15% năm 2010 xuống còn 7,94% năm hai.
Theo tính toán của các chuyên gia, với 160 tỷ kwh điện sản xuất trong năm 2015.
Thì 1% giảm tổn thất sẽ mang lại hiệu quả rất lớn.
Những tổn thất điện năng của EVN trong thời gian qua là tương đối tốt.
Và trong tương lai, năng lượng tái tạo đang phát triển.
EVN cần nghiên.
Cứu để xem xét sự ảnh hưởng với năng lượng tái tạo như thế nào.
Trên thế giới chỉ có Việt Nam ký kết với Nhật Bản sử dụng máy biến áp tổn thất thấp.
Tôi tin rằng đây là chương trình hiệu quả sẽ giúp tiết kiệm năng lượng và giảm tổn thất điện năng.
Hội nghị là dịp để các nước trong khu vực chia sẻ các thông tin về tổn thất điện năng của các nước.
Các mức phấn đấu giảm tổn thất phù hợp với kết cấu lưới điện đặc thù.
Đồng thời, các đại biểu tham dự có cơ hội trao đổi và học hỏi kinh nghiệm về công tác giảm tổn thất điện năng.
Ở các nước trong khu vực, trực tiếp chia sẻ và tiếp cận với những giải pháp giảm tổn thất điện năng hiệu quả.
Qua việc trao đổi với các chuyên gia cao cấp trong lĩnh vực này.
Tổn thất điện năng ở lưới điện Việt Nam đó còn tương đối cao.
Nhưng mà những cái năm vừa rồi đó thì với cái quyết tâm của Tập đoàn Điện lực Việt Nam ấy,
Tốc độ giảm là khá nhanh.
Và bây giờ đó là mình đuổi gần kịp các cái nước mà có cái mức tổn thất trung bình ở trên thế giới.
Hiện nay trung bình trên toàn thế giới khoảng
Thế và mình thì là cũng đã tiệm cận cái mức ấy rồi.
Thế và nếu như là trong vài năm đến, nếu cái kế hoạch của Tập đoàn Điện lực Việt Nam mà được thực hiện đó.
Thì mình sẽ là tiến dần đến cái nhóm mà các cái nước có cái tổn thất điện năng là tiên tiến.
Với mục tiêu giảm tổn thất điện năng xuống còn 6,5.
Trong giai đoạn 2016-2020, các đơn vị của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Sẽ thực hiện các phương thức vận hành tối ưu về quản lý kỹ thuật.
Tiến tới không để vận hành quá tải thiết bị, quản lý chất lượng thiết bị.
Thay thế dần các thiết bị cũ kém chất lượng.